Trong ngày thứ hai ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã dừng kiểm soát 60.168 trường hợp.
Lập biên bản 13.873 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tước 737 giấy phép lái xe các loại, số tiền phạt là 8,39 tỷ đồng.
Đáng chú ý đã có 783 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, 14 trường hợp vi phạm ma túy.
Vi phạm tốc độ, 1.725 trường hợp không có giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe.
Giấy phép lái xe, đăng ký xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp, tẩy xóa.
Trong ngày thứ hai thực hiện kế hoạch, cả nước đã xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông.
làm tử vong mười chín người, bị thương 8 người, không xảy ra ủn tắc giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến bình thường, không xảy ra vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.